Hòa chung với các hoạt động chăm lo Tết Trung thu cho trẻ em, tại nhiều địa phương trong cả nước đã có các hoạt động hết sức ý nghĩa.
Đặc biệt là đối với trẻ em nghèo, trẻ em vùng sâu vùng xa. Và sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Tối 30 tháng 9 tại Ủy ban Nhân dân xã Hỏa Lựu, thành phố Vị Thanh, tỉnh đoàn Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hậu Giang.
Đã phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Vị Thanh tổ chức chương trình vui Tết Trung thu.
Với chủ đề Vầng trăng yêu thương cho 200 trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Nhân dịp này, tỉnh đoàn Hậu Giang tặng 20 suất học bổng thắp sáng ước mơ, mỗi suất 500.000 đồng.
Tặng hai chiếc xe đạp cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, học giỏi trên địa bàn thành phố Vị Thanh.
Cũng nhân dịp Tết Trung thu, Đài Phát thanh và Truyền hình Nghệ An và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đã tổ chức trao tặng 6 tủ sách cho các trường tiểu học và trung học cơ sở của hai huyện Quỳ Châu và Quế Phong.
Mỗi tủ sách có hơn 200 đầu sách.
Đài Phát thanh và Truyền hình Nghệ An cũng đã chuyển số tiền 35 triệu đồng của một tấm lòng hảo tâm.
Nhận đỡ đầu 10 em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn huyện Quỳ Châu.
Trong chương trình Vui Tết Trung thu với chủ đề Trao yêu thương, nhận nụ cười.
Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Điện Biên đã trao 3.000 xuất quà cho 3.000 học sinh thuộc 8 trường mầm non.
Tiểu học trên địa bàn ba xã Sipafin, Phìn Hồ, Vàng Đán, huyện Sinh Hồ.
Toàn bộ kinh phí trên 150 triệu đồng mua bánh kẹo quà tặng cho học sinh.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn số 6 công ty thương mại giáo dục Hoa Ba.
Và các doanh nghiệp thành viên Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh hỗ trợ.